Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Ngô Thị Viện, trú tại thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương và Thân Thị Mơ, trú huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn về tội mua bán người.
Ngô Thị Viện là đối tượng lấy chồng và sinh sống tại Trung Quốc. Do quan hệ quen biết với Thân Thị Mơ nên Viện đặt vấn đề với Mơ là tìm phụ nữ để đưa sang Trung Quốc bán, Mơ đã đồng ý.
Vào ngày 18 tháng 2 năm 2015, các đối tượng đã đưa một phụ nữ sang biên giới bán cho một người đàn ông Trung Quốc với số tiền là 1 vạn nhân dân tệ. Đến ngày 24 tháng 6 năm 2015, nạn nhân bỏ trốn về Việt Nam đã làm đơn tố cáo Viện và Mơ. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn đã điều tra làm rõ hành vi mua bán người và tiến hành bắt khẩn cấp Viện và Mơ để xử lý theo quy định của pháp luật.